Nhằm tạo khí thế sôi nổi, cổ vũ tinh thần hăng say lao động, sản xuất cho cán bộ đảng viên, lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức ra quân phát động phong trào chung sức thi đua xây dựng nông thôn mới.
Và phong trào thi đua thực hiện nghị quyết 10 của tỉnh ủy về chiến lược phát triển nông nghiệp hàng hóa.
Năm 2024, tỉnh Lào Cai đặt ra chủ đề Đoàn kết, kỷ cương, hành động, hiệu quả, phát triển.
Xác định xây dựng nông thôn mới là quá trình lâu dài, thường xuyên liên tục, có điểm khởi đầu không có điểm kết thúc.
Thực hiện xây dựng nông thôn mới phải thực chất, không chạy theo thành tích, không nợ tiêu chí, nợ đọng xây dựng cơ bản.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng cao, môi trường sống khu vực nông thôn an toàn văn minh.
Tỉnh Lào Cai đặt ra mục tiêu phấn đấu có 10 xã về đích nông thôn mới trong năm đến hết năm 2025.
Toàn tỉnh có 3 đơn vị cấp huyện hoàn thành xây dựng nông thôn mới, có 84 trên 127 xã duy trì và đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó 40,4 xã đạt chuẩn xã nông thôn mới nâng cao và 10,6% xã đạt chuẩn xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố năm 2024.
Kế hoạch rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhằm cập nhật, bổ.
Gia đình có khả năng thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo theo chuẩn nghèo đa chiều quốc gia và chuẩn nghèo đa chiều Thành phố Hồ Chí Minh.
Tránh trường hợp bỏ sót hộ theo chương trình giảm nghèo bền vững thành phố và thực hiện các chính sách giải pháp giảm nghèo, an sinh xã hội.
Đồng thời rà soát để làm cơ sở đánh giá kết quả thực hiện chỉ tiêu giảm nghèo năm 2024.
Xây dựng kế hoạch lộ trình giảm nghèo năm 2025 phù hợp tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Qua đó bảo đảm mục tiêu giảm nghèo đề ra năm 2024 và giai đoạn 2021-2025.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu tăng cường tuyên truyền rộng rãi về mục đích, ý nghĩa của việc tổ chức.
Rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo năm 2024 đến các địa phương để người dân biết và tham gia thực hiện.
Việc rà soát bảo đảm công khai minh bạch, đúng quy trình, đúng đối tượng, tránh trục lợi chính sách.